Dự án nhà ở xã hội với quy mô 5,2 ha, cung cấp 1.030 căn hộ tại khu đô thị mới Thanh Lâm Đại Thịnh 2.
Thuộc địa bàn huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội đã được khởi công.
Như vậy, hơn 2 năm kể từ khi gói tín dụng hỗ trợ nhà ở 30.000 tỷ kết thúc.
Hà Nội mới có thêm một dự án tương tự có quy mô lớn.
Đây cũng là dự án trọng điểm trong chương trình phát triển nhà ở xã hội của Tổng công ty HUD.
Dự án nhà ở xã hội tại khu đô thị mới Thanh Lâm Đại Thịnh 2 có tổng vốn đầu tư hơn 600 tỷ đồng.
Quy mô dự án bao gồm 14 khối nhà, chiều cao 6 tầng, với thiết kế các căn hộ có diện tích từ 52 đến 69 m hai.
Giá bán dự kiến là 8 triệu đồng một mét vuông.
Ưu thế của dự án là vị trí thuận lợi, kết nối với trung tâm hành chính huyện Mê Linh bằng tuyến đường rộng 48 m.
Kết nối thuận lợi với sân bay Nội Bài và các tuyến giao thông huyết mạch của thành phố.
Cùng với việc đầu tư công trình nhà ở, với tư duy đầu tư đổi mới, Tổng công ty HUD rất chú trọng đến đầu tư hạ tầng kỹ thuật.
Công viên, cây xanh, không gian sinh hoạt cộng đồng, các tiện ích cho cư dân nhằm tạo môi trường sống xanh, hấp dẫn, ấn tượng.